Tại nhà văn hóa Xuân Diệu, huyện Can Lộc, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh long trọng tổ chức lễ đón bằng công nhận Hoàng Hoa sứ Trình Đồ.
Di sản tư liệu thuộc chương trình Ký ức Thế giới khu vực châu Á Thái Bình Dương của UNESCO.
Di sản Hoàng Hoa Sứ Trình Đồ của dòng họ Nguyễn Huy ở làng Trường Lưu, nay thuộc xã Trường Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Bảo tồn và gìn giữ qua nhiều thế hệ.
Đây là tập bản đồ ghi chép với nhiều hình ảnh thông tin phong phú quý hiếm về hành trình đi sứ của sứ thần Đại Việt thế kỷ 18.
Do Nguyễn Huy Oánh thuộc thế hệ thứ 10 của dòng họ Nguyễn Huy biên tập hiệu đính và chú thích trong các năm 1765, 17.
Từ các tài liệu của nhiều thế hệ đi sứ trước, đồng thời bổ sung thêm các chi tiết liên quan đến chuyến đi năm 1766, 1767 do ông làm chánh sứ.